Những ngày tháng 8 của 75 năm trước, đội thanh niên cứu quốc Hoàng Diệu được thành lập.
Góp phần quan trọng vào phong trào khởi nghĩa và thành công của cách mạng tháng 8 lịch sử của Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Ngày nay, thế hệ trẻ thủ đô đã và đang tiếp nối những tinh thần cách mạng sôi sục đó vào công tác học tập và xây dựng đất nước.
Trong không khí sôi nổi của những ngày mùa thu cách mạng, thế hệ trẻ Hà Nội có dịp được gặp mặt.
Lắng nghe những chia sẻ của những chiến sĩ thanh niên cứu quốc Hoàng Diệu để ôn lại truyền thống hào hùng của dân tộc.
Họ đại diện cho hàng trăm nam nữ thanh niên Hà Nội tình nguyện tham gia vào các tổ chức, phong trào đấu tranh.
Làm cho phong trào cách mạng ngày càng lớn mạnh và những người trẻ đó đã góp phần công sức của mình.
Vào thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 lịch sử năm 1945 của Việt Nam.
Tiếp nối những truyền thống đó, tuổi trẻ Hà Nội đã, đang và sẽ tiếp tục làm những công việc, phần việc để xứng đáng với thế hệ thanh niên đi trước.

Đặc biệt trong những ngày dịch bệnh COVID-19 này, vai trò của những người trẻ càng cần được phát huy.
Họ có mặt trên khắp các hoạt động, tham gia xây dựng, thực hiện các phong trào thi đua yêu nước.
Tình nguyện vì cộng đồng, ra sức tuyên truyền phòng chống, hỗ trợ tại những nơi dịch bệnh căng thẳng.